Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, chúng ta thấy sự thay đổi nhanh chóng của giá vàng và thị trường bất động sản.
Nguyên nhân của điều này được cho là cộng hưởng từ nhiều yếu tố, đặc biệt là do lạm phát.
Nên nhiều nhà đầu tư coi vàng, chứng khoán là những kênh trú ẩn tài sản an toàn để đảm bảo an toàn và sinh lời vốn.
Liệu giá vàng và bất động sản thời gian tới sẽ chuyển động theo hướng nào?
Có thể áp dụng những chính sách gì để kiểm soát lạm phát?
Để trả lời cho những câu hỏi này, chiều ngày hôm qua tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia tài chính kinh tế.
Trước tiên mời quý vị đến với clip ngắn điểm lại những con số biến động trong 2 ngày vừa qua.
Giá vàng trong nước những ngày qua liên tục tăng mạnh, liên tục lập đỉnh mới.
Ngày 8 tháng 3, giá vàng lên mốc 74,4 triệu đồng một lượng.
Do lượng người bán nhiều nên giá vàng ngày 9 tháng 3 quay đầu giảm, tuy nhiên vẫn ở mức trên 70 triệu đồng một lượng.
Và vẫn có thể bật tăng giá trở lại.
Do giá vàng trên thế giới vẫn tiếp tục tăng.
Cùng chung trong cuộc đua về giá, thị trường bất động sản cũng trên đà tăng nhanh.
Ngay cả giá căn hộ hạng C tại tp hcm cũng tăng đến 27%, sắp cán mốc 60 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia nhìn nhận, đây có thể chưa phải giá đỉnh bởi nguồn cung đang khan hiếm.
Yếu tố lạm phát, tăng chi phí nguyên vật liệu khiến giá tiếp tục tăng.
Còn tại thị trường xăng dầu, sau 6 lần liên tục leo thang kể từ cuối tháng 12 năm 2021.
Giá xăng dầu trong nước hiện tại đã phá đỉnh 8 năm.
Xăng RON 95 tiến sát ngưỡng lịch sử 27.000 đồng một lít.
Một số chuyên gia dự kiến có thể lên tới 30.000 đồng một lít. Vâng, thưa tiến sĩ, trong thời gian vừa qua thì chúng ta có thể thấy là giá xăng dầu, giá vàng trong nước cũng như là trên thế giới thì
Tăng rất là cao, xô đổ mọi kỷ lục về giá trước đó. Thì theo ông, nguyên nhân là do đâu? Cái việc tăng giá vàng và giá xăng trong thời gian gần đây nó gắn liền với các yếu tố bên ngoài.
Trực tiếp là nó gắn với ba nguyên nhân.
Thứ nhất là nó gắn với cái quá trình mà gia tăng phục hồi kinh tế của các nước trên thế giới.
Kèm theo đó là cái nhu cầu về xăng dầu tăng lên, do đó giá xăng dầu tăng lên.
Cái thứ hai là các nước cung cấp dầu mỏ là có cái xu hướng là kiểm soát nguồn cung.
Nhất là lượng xuất khẩu, đặc biệt các nước OPEC.
Do đó nó hạn chế cái sự cung ứng thị trường và do đó chỉ cung cầu nó làm tăng giá xăng.
Và cuối cùng là nó gắn liền với cái căng thẳng trong quan hệ của Nga.
Ukraine và đặc biệt là giữa Nga với Mỹ và các cái nước có liên quan.
Từ đó nó tạo ra một cái sự gia tăng hỗn hợp.
Hơn nữa cái việc tăng giá vàng ngoài những yếu tố cùng với tăng giá xăng.
Nó còn gắn liền với cái nhu cầu của người dân muốn tìm kiếm một cái chỗ trú ẩn an toàn về mặt tài chính.
Và vàng là sự lựa chọn của họ.
Vâng, vậy khi giá vàng, giá xăng dầu tăng cao.
Thì liệu có dẫn tới nguy cơ giá bất động sản cũng theo đó mà nóng lên?
Tăng cao trong thời gian tới hay không ạ?
Về nguyên tắc thì nó có một cái bình thông nhau.
Vàng rồi giá nhà đất cũng như là sự nóng lên của chứng khoán.
Và đồng thời là mức lạm phát.
Thì trong bối cảnh hiện nay lạm phát gia tăng.
Cùng với giá vàng gia tăng thì đương nhiên là giá nhà đất cũng có thể có một sự kéo theo nhất định.
Đặc biệt ở Việt Nam thì giá nhà đất đang lên do cái xu hướng gắn với cái phục hồi kinh tế.
Và cái nhu cầu về bất động sản.
Cũng như là mặt bằng kinh doanh của đời sống xã hội.
Cũng như là kinh tế nó ngày càng tăng.
Hai yếu tố này nó cộng với những yếu tố trên.
Nó làm cho giá.
Giá bất động sản nó tăng nhanh hơn.
Vâng, nhiều ý kiến cho rằng là những thách thức này.
Không chỉ tác động tiêu cực đến mục tiêu kiểm soát lạm phát.
Mà còn làm trao đảo hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đánh giá của ông như thế nào với những tác động có thể xảy ra?
Đương nhiên mỗi khi có một cái sự tăng giá.
Kể cả giá vàng, giá xăng, giá nhà đất.
Cũng như là mức lạm phát nói chung.
Thì đều ảnh hưởng tiêu cực tới cái đời sống kinh tế xã hội.
Một mặt nó làm tăng chi phí đầu vào của các yếu tố sản xuất.
Đặc biệt là những yếu tố sản xuất nào mà liên quan đến sử dụng năng lượng, xăng dầu.
Thứ hai nữa nó có thể làm tăng cái nguy cơ liên quan tới cái việc mà tăng lãi suất.
Để kiểm soát lạm phát.
Và do đó nó làm tăng chi phí đầu vào của doanh nghiệp.
Khi tiếp cận với cái nguồn vốn tín dụng của ngân hàng.
Thứ ba nữa là nó làm tăng các cái chi phí hoạt động kinh doanh.
Kể cả của vận tải cũng như là của các hoạt động vận tải khác.
Có liên quan tới các hàng hóa và các hàng hóa có liên quan đến vận tải.
Tất cả nó tạo ra một cái làn sóng tăng chi phí đầu vào.
Và do đó là tăng cái giá đầu ra.
Và từ đấy nó làm tăng áp lực lạm phát trong cái rổ tính CPI của Việt Nam.
Và đương nhiên là người dân thì với tư cách là cái người tiêu dùng.
Họ vừa phải chi tiêu nhiều hơn cho xăng dầu.
Lại vừa phải hạn chế những cái gọi là nguồn thu nhập.
Dẫn đến là cái tổng cầu có thể bị giảm.
Và do đó là cái động lực thị trường trong nước cũng bị suy giảm.
Tất cả nó có thể ảnh hưởng tới động tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Trong thời gian tới, đặc biệt trong bối cảnh.
Các cái thị trường thế giới đang có những biến động rất căng thẳng.
Vâng, như vậy là chúng ta có thể thấy sức ép lạm phát năm nay không hề nhỏ.
Vậy theo ông, chúng ta cần làm gì để kiểm soát lạm phát?
Cũng như là giữ vững ổn định vĩ mô trong dài hạn.
Rõ ràng là bài toán kiểm soát lạm phát năm nay sẽ là khó nhất trong nhiều năm qua.
Trước những áp lực từ trong nước cũng như của nước ngoài.
Cũng như là những cái sức chống đỡ của người dân, doanh nghiệp và kể cả của chính phủ.
Do đó là cái việc mà kiểm soát giá theo tín hiệu thị trường là rất quan trọng.
Tất cả những biện pháp kiểm soát bình ổn theo kiểu gọi là hành chính.
Sẽ không đủ sức để chịu đựng và kéo dài.
Thứ hai nữa là kiểm soát hoạt động đầu cơ.
Đặc biệt là những hoạt động đầu cơ mang tính chất phá hoại.
Cái thứ ba nữa là phải tăng cường nghiên cứu thị trường và thông tin thị trường.
Để tạo ra những cái phản ứng và những kịch bản phù hợp cho cái quá trình kiểm soát giá.
Và cuối cùng là sự bình ổn những mặt hàng thiết yếu.
Lập quỹ bình ổn rồi tổ chức lưu thông tốt.
Cũng như là tăng sản xuất, xuất nhập khẩu.
Những mặt hàng đó là cần thiết để điều tiết thị trường, đảm bảo cái yêu cầu của thị trường.
Tất cả các cái ngành nghề có liên quan đều phải có một sự phối hợp đồng bộ.
Nói cách khác là cả hệ thống chính trị.
Bao gồm là chính quyền các cấp, kể cả bên đảng.
Cộng với cơ quan Bộ Công Thương, Bộ Công nghiệp, Bộ Nông nghiệp.
Và các bộ quản lý và các con thị trường khác.
Bên cạnh đấy nữa đó là những cái hoạt động thông tin tuyên truyền cũng rất quan trọng.
Tránh kích động, tránh giật gân, tránh tạo ra những nhiễu.
Hoặc là những cái gọi là tâm lý đám đông trong cái quá trình mà nhận diện thị trường.
Cũng như xử lý thị trường.
Vâng, trong những ngày vừa qua thì chúng ta có thể thấy là rất nhiều người dân.
Đổ xô đi mua vàng và cả bán vàng nữa.
Dưới góc độ là một chuyên gia kinh tế thì ông có lời khuyên hay tư vấn gì đến với người dân ạ?
Giá vàng hiện nay đang có một cái động thái chưa từng có.
Là sự chênh lệch giá vàng trong nước và nước ngoài rất là cao.
Thậm chí lên tới ngót nghét gần 20 triệu.
Đây là một hiện tượng không bình thường.
Nó thể hiện cái tâm lý, thể hiện sự đầu cơ.
Cũng như là cái gọi là cái căn gọi là yếu tố rất là chủ quan trong cái giá vàng này.
Người dân trong bối cảnh đó thì nên rất thận trọng.
Tránh mua bán, đặc biệt là mua trong cái bối cảnh.
Thứ nhất là chênh lệch giá thị trường trong nước và nước ngoài rất là cao.
Bình thường chỉ chênh lệch khoảng độ vài trăm ngàn.
Thứ hai nữa là khi mà có cái giá đầu vào và đầu ra.
Tức là giá mua giá bán của các đơn vị kinh doanh vàng đấy.
Mà chênh lệch nhau lớn trên 500 ngàn thì cũng không nên mua.
Thường nó bình thường chỉ vài chục ngàn thôi.
Cái thứ ba nữa là trong một ngày mà có sự biến động giá vàng rất là nhiều lần.
Đấy cũng là thể hiện tâm lý giá vàng rất là mạnh.
Do đó là cũng không nên mua bán nhiều.
Tóm lại cả ba cái yếu tố liên quan tới sự chênh lệch giá trong nước, nước ngoài.
Mua giá bán và sự biến động giá trong ngày nhiều.
Cả ba yếu tố này nếu có.
Thì người mua nên hết sức tránh để mà tránh trở thành thiệt hại của chị, trở thành nạn nhân của chính mình.
Tuy nhiên về mặt lâu dài.
Chúng ta vẫn có thể kỳ vọng là giá vàng sẽ lên ở cái mức tiệm tiến.
Phù hợp với cái mức lạm phát chung của thế giới.
Cũng như là các cái hoạt động kinh tế khác.
Nhưng trong bối cảnh ngắn hạn.
Thì có thể lên xuống rất là mạnh, biên độ cao.
Vì thế những người dân mà có nhu cầu gọi là tích trữ vàng.
Thì vẫn có thể mua.
Còn những người lướt sóng thì phải hết sức tỉnh táo.
Bởi vì rất có thể tạo ra những rủi ro lớn.
Mà bằng chứng cho thấy là chỉ trong một hai ngày qua đó.
Giá vàng những người mua giá cao đã bị mất tới 5-7 triệu.
Và rõ ràng đây là một thiệt hại rất lớn.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi.